Thời điểm này tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đang ngập tràn trong hương bưởi.
Toàn huyện mở rộng được gần 600 hectare trồng bưởi Khả Lĩnh.
Đây vốn là loại cây trồng truyền thống.
Nhờ vào sự vào cuộc sát sao của cấp ủy chính quyền, cây bưởi đã trở thành loại cây trồng giúp cho nông dân làm giàu.
Gia đình ông Nguyễn Văn Thập ở thôn Phúc Hòa, xã Hán Đà sở hữu 200 gốc bưởi Khả Lĩnh gần 40 năm tuổi, quả sai chĩu chịt.
Giá bưởi đầu vụ khoảng 10 đến 15 đồng một quả, cho thu nhập gần 200 triệu đồng một năm.
Kinh tế khá lên nhờ bưởi.
Ông còn hỗ trợ cây giống cho các hộ chung quanh, chia sẻ kinh nghiệm tỉa cành, bón phân, phòng trừ sâu bệnh, trồng bưởi chua xen bưởi ngọt để có hoa thụ phấn chéo.
Nhờ cây bưởi, nhiều hộ dân thôn Phúc Hòa đã có cuộc sống khấm khá, mua được ô tô, xây nhà mới từ tiền bán bưởi.
giá bưởi nhiều hộ dân thôn phúc hòa đã có cuộc sống khâm khá mua được ô tô xây nhà mới từ tiền bán bưởi
Hàng năm, địa phương tổ chức các lễ hội bưởi nhằm xây dựng hệ thống tổ chức quảng bá và khai thác giá trị nhãn hiệu tới người tiêu dùng, đẩy mạnh liên kết đưa quả bưởi đặc sản vào hệ thống chuỗi siêu thị.
Các nhà vườn đã có ý thức liên kết lại với nhau thông qua việc tổ chức các câu lạc bộ hay tổ kinh tế tập thể.
Để có cùng một quy trình sản xuất cho chất lượng quả bưởi đồng đều nhằm cung ứng sản phẩm bưởi có chất lượng tốt, sản lượng ổn định.
Chúng tôi tiếp tục xác định là sản xuất thì sẽ phải gắn với thị trường bằng cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Thông qua các cái dự án về kinh tế, các cái dự án về kỹ thuật, hỗ trợ kỹ thuật để nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Đồng thời với cái việc đó thì chúng tôi cũng thực hiện tốt các cái khâu quảng bá sản phẩm.
Như là 2 năm thì chúng tôi sẽ tổ chức một cái kỳ lễ hội để quảng bá sản phẩm này cùng với các cái kênh truyền thông khác.
Để đưa cái nhãn hiệu bưởi Đại Minh đến với người tiêu dùng.
Cái nhãn hiệu này thì.
Gắn liền với cái việc chúng tôi giữ cái chất lượng sản phẩm bưởi của chúng tôi ổn định.
Để người tiêu dùng chấp nhận và sử dụng lâu dài.
Để cây bưởi ngày một phát huy hiệu quả, bền vững, huyện Yên Bình đang tích cực đưa giống mới.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật sản xuất bưởi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Với mục tiêu phát triển và mở rộng diện tích theo hướng thành vùng sản xuất tập trung.
Liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị đăng ký bảo hộ thương hiệu chỉ dẫn địa lý.
Dán tem nhãn truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Dự kiến năm 2019, người dân Yên Bình thu khoảng 100 tỷ đồng từ tiền bán bưởi.
Nhờ vậy, cả một vùng quê nghèo đã được thay da đổi thịt.